Tính đến thời điểm này, hệ thống xét nghiệm COVID-19 ở Bắc Giang đã xử lý được 600 mẫu, góp phần sàng lọc các trường hợp nghi nhiễm và chủ động hơn trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, thay vì phải gửi mẫu xét nghiệm về Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Phòng xét nghiệm Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bắc Giang đã lấy được hơn 900 mẫu, trong đó đã xét nghiệm thành công khoảng 600 mẫu.
Được biết, hệ thống máy này sẽ giúp cho người làm trực tiếp được an toàn, ít xảy ra phơi nhiễm với bệnh phẩm.
Tuy nhiên, do 2 tiếng chỉ thực hiện được 12 mẫu, nên đội ngũ bác sĩ của phòng xét nghiệm phải làm việc cả đêm mới có thể thực hiện được khoảng 150 mẫu một ngày.